Ngoài ra, để chấm dứt tệ nạn hối lộ biến tướng là quà biếu tình cảm thì luật pháp phải lượng hóa để phân biệt và xác định được rõ chuyện đó. Mức nào là quà tình nghĩa, mức nào là hối lộ và cấm cả năm chứ không chỉ cấm biếu quà trong dịp Tết.
Bài viết cảnh báo tình trạng giả sổ tiết kiệm trên báo Thanh Niên lại đưa ra một thực trạng là hiện nay không chỉ làm giả sổ tiết kiệm, nhiều hợp đồng tiền gửi có kỳ hạn, giấy tờ có giá trị, giấy thỏa thuận cũng bị các đối tượng làm xiếc để lừa người gửi tiền. Thậm.
Lừa ngân hàng để rút ruột tiền gửi.
Về tình trạng giả sổ tiết kiệm trong ngân hàng, theo nhiều chuyên gia có nguyên nhân việc kiểm soát hoạt động kho quỹ của một số ngân hàng, kiểm toán nội bộ, tất cả quy trình nghiệp vụ chưa được chặt chẽ.
Từ đó, cán bộ ngân hàng lợi dụng hoặc câu kết với bên ngoài rút tiền của khách. Chẳng hạn, sổ tiết kiệm chưa ghi gì cả, phôi sổ tiết kiệm được đánh số từ 1 đến 1.000.
Thực tế, quy trình quản lý phôi sổ rất chặt chẽ, nhưng nhân viên có ý đồ xấu, không lấy sổ số 1 mà lấy sổ phía gần 1.000, nên kiểm toán nội bộ chưa phát hiện ra ngay để ngăn chặn kịp thời.
Nhiều số báo ra ngày hôm nay cũng đều đưa thông tin về trận thua đầy nuối tiếc của đội tuyển Việt Nam.
Tối qua mùng 8 tháng 1, đội tuyển Việt Nam đã có một trận ra quân ở bảng D Asian Cup 2019 khá ấn tượng trước Iraq, đội bóng từng vô địch Asian Cup.
Trước một đối thủ có thể hình cao, to, vượt trội về thể lực và tốc độ, các cầu thủ Việt Nam đã thể hiện lối chơi gắn kết, tạo thành nhiều lớp phòng ngự cùng khả năng dứt điểm sắc sảo để hai lần vươn lên dẫn trước, nhưng rất tiếc bị gỡ hòa 2-2 rồi thua 2-3 đúng phút cuối.
Dù thất bại, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo vẫn có quyền ngẩng cao đầu với màn trình diễn ấn tượng. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.